Công an tp Hồ Chí Minh hiện đang tiếp tục điều tra khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ 4 người chết trong phòng trọ trên đường số 6, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức xảy ra vào ngày hôm qua.
Vụ việc thương tâm được phát hiện vào sáng ngày 18 tháng 5, người dân trong xóm trọ trên đường số 6, phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hai vợ chồng cùng hai con nằm bất động trong phòng trọ, người tím tái.
Người dân lập tức trình báo cơ quan chức năng, đồng thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu. Tuy nhiên cả bốn người đều không qua khỏi.
Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của nhân chứng và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo các nhân chứng, gia đình nạn nhân thuê trọ gặp nạn làm nghề bán cá ở chợ Tân Định, quận 1.
Tối hôm trước có đốt than nướng cá trước cửa phòng, trong căn phòng bịt kín.
Bước đầu công an tp Thủ Đức nhận định có khả năng các nạn nhân tử vong là do ngạt khí.